Tiếp tục cập nhật về thông tin phòng chống dịch Covid-19.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo.
Ca tử vong 76 tại Việt Nam, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, thành phố cũng thống kê trong 6 giờ.
Từ 12 h đến 18 h ngày 27 tháng 6.
Đã ghi nhận thêm 95 ca nhiễm Covid-19, 77 ca đã được cách ly từ trước.
Bệnh nhân dương tính SARS-CoV-2 tử vong thứ 76 là nữ 53 tuổi.
Ngày 24 tháng 6, bệnh nhân được xét nghiệm SARS cov hai.
Và có kết quả dương tính được chuyển đến bệnh viện Phạm Ngọc Thạch tp hcm.
Tuy nhiên bệnh diễn biến nhanh và nặng dần.
Mặc dù bệnh viện giúp sức cứu chữa nhưng bệnh nhân không qua khỏi.
Bệnh nhân tử vong vào lúc 9 h 30 phút ngày 25 tháng 6.
Chẩn đoán tử vong là sốc nhiễm khuẩn, suy hô hấp cấp trên nền bệnh viêm phổi do SARS-CoV-2.
Trong tối 27 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 95 ca mắc Covid-19 mới.
Ca là các trường hợp F1 đã được cách ly.
Ca liên quan đến công ty tại khu công nghiệp Tân Tạo.
Một ca liên quan đến ổ dịch khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Một ca liên quan đến chợ Sơn Kỳ, quận Tân Phú.
Tám ca đang điều tra dịch tễ.
Cũng trong tối ngày 27 tháng 6, Ủy ban nhân dân quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định tạm dừng hoạt động chợ Hoàng Hoa Thám.
do có ca nghi nhiễm covid mười chín nơi gần chợ
và dừng cho đến khi có thông báo mới